Lợi dụng các lễ hội đông người để trộm cắp móc túi, một ổ nhóm trộm cắp chuyên nghiệp gồm 17 đối tượng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ khi đang gây án tại khu vực đền Cô Bơ.
Thuộc địa bàn xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Cầm đầu ổ nhóm này là Ngô Thị Phương, trú tại thành phố Thanh Hóa.
Tham gia ổ nhóm này chủ yếu là phụ nữ ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã được Ngô Thị Phương đứng ra điều hành.
Và đến khu vực lễ hội Hàn Sơn năm 2023 để thực hiện hành vi trộm cắp móc túi của du khách.
Tài sản trộm cắp chủ yếu là tiền, dây chuyền vàng, điện thoại di động.